Cục Đăng kiểm Việt Nam sẽ tạm thời chưa thực hiện kế hoạch kiểm tra tất cả các trung tâm đăng kiểm.
Cũng như thành lập các đoàn kiểm tra đột xuất một số trung tâm đăng kiểm có dấu hiệu sai phạm.
Đây là nội dung Cục Đăng kiểm Việt Nam báo cáo Bộ Giao thông Vận tải.
Hiện cơ quan công an các tỉnh thành phố đang tiếp tục mở rộng vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Môi rời hối lộ, giả mạo trong công tác xảy ra tại các đơn vị đăng kiểm.
Do đó, Cục Đăng kiểm Việt Nam báo cáo đề xuất trước mắt chưa tiếp tục thực hiện nhiệm vụ thanh kiểm tra.
Để chờ kết luận của cơ quan cảnh sát điều tra.
Cục Đăng kiểm cũng đã phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra để cung cấp các tài liệu và chứng cứ có liên quan.